Trước tình trạng ô nhiễm nguồn nước do các cơ sở kinh doanh trên địa bàn gây nên, Sở Tài nguyên và Môi trường Đà Nẵng tổ chức kiểm tra, qua đó phát hiện nhiều tồn tại vi phạm về môi trường.
Theo đó, Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố đã kiểm tra 61 cơ sở lưu trú, 58 nhà hàng khách sạn ở quận Sơn Trà, 34 nhà hàng khách sạn ở quận Ngũ Hành Sơn.
Qua công tác kiểm tra cho thấy một số đơn vị còn tồn tại vi phạm về môi trường.
Phần lớn các cơ sở không tiếp cận được điểm đấu nối thoát nước, không có hố ga bên ngoài tường rào của cơ sở, không có đồng hồ đo lưu lượng nước thải.
Cơ quan chức năng đã lập biên bản xử lý hành chính đối với các cơ sở lưu trú, khách sạn, nhà hàng vi phạm về môi trường.
Thời gian tới, thành phố Đà Nẵng chỉ đạo các sở ban ngành, Ủy ban nhân dân quận Ngũ Hành Sơn, Ủy ban nhân dân quận Sơn Trà tiếp tục có kế hoạch điều tra, kiểm tra.
Theo chỉ đạo và báo cáo kết quả về Ủy ban Nhân dân thành phố.
Thành phố cũng tiếp tục chỉ đạo Ủy ban nhân dân các quận, huyện tăng cường kiểm tra xử lý nghiêm vi phạm, kiên quyết tạm dừng hoạt động kinh doanh không đảm bảo điều kiện vệ sinh môi trường, tháo gỡ công trình xây dựng, kinh doanh không phép, sai phép theo đúng quy định.